Thưa quý vị, sáng nay 28 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị công bố quy hoạch và xúc tiến đầu tư tỉnh Ninh Thuận.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, tỉnh Ninh Thuận và các địa phương trong vùng, các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Ninh Thuận là tỉnh ven biển duyên hải Nam Trung Bộ, nằm trên giao điểm của ba trục giao thông chiến lược.
Nối liền ba vùng Đông Nam Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, có mật độ dân số khá thấp.
Có tiềm năng phát triển du lịch, phát triển năng lượng tái tạo có tốc độ gió lớn nhất nước, trung bình 7,5 m trên giây.
Số giờ nắng trung bình trong ngày cao nhất nước, 7,7 giờ mỗi ngày, với cường độ lớn, nhiều công trình kiến trúc cổ Champa còn nguyên vẹn.
Có nhiều bãi tắm đẹp nổi tiếng, lợi thế về phát triển nông lâm nghiệp thủy sản, bờ biển dài 105 km là một trong bốn ngư trường lớn của cả nước.
Người dân Ninh Thuận có truyền thống anh hùng cách mạng, ý chí tự lực tự cường, năng động, sáng tạo, thân thiện.
Luôn có quyết tâm khát vọng vươn lên.
Quy hoạch mới của tỉnh Ninh Thuận được triển khai theo hướng thu hút đa dạng các nguồn lực, tích hợp các nguồn lực.
Đồng thời tập trung vào 5 trụ cột phát triển chính có tính cạnh tranh cao.
Cụ thể, tỉnh Ninh Thuận tập trung vào trụ cột năng lượng và năng lượng tái tạo, du lịch chất lượng cao với các sản phẩm đặc trưng.
Công nghiệp chế biến chế tạo, nông nghiệp công nghệ cao, xây dựng kinh doanh bất động sản.
Cùng với các trụ cột trên, tỉnh Ninh Thuận cũng đã lập danh mục 55 dự án thu hút vốn đầu tư trọng tâm.
Sau khi lắng nghe các ý kiến của đại biểu góp ý cho quy hoạch tỉnh Ninh Thuận để phát triển năng động, nhanh và bền vững.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh quy hoạch tỉnh Ninh Thuận đã được chuẩn bị công phu, bài bản, khoa học.
Xây dựng với tư duy đột phá, tầm nhìn dài hạn, đã dựa trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh từ thiên nhiên, con người, truyền thống văn hóa, lịch sử, cũng như khắc phục những tồn tại, hạn chế của tỉnh.
Tới đây, tỉnh cần tổ chức lại không gian phát triển của tỉnh trong mối liên kết chặt chẽ với các tỉnh vùng Nam Trung Bộ.
Theo bốn vùng lãnh thổ, ba vùng động lực, ba hành lang phát triển, năm nhóm ngành đột phá quan trọng.
Lấy kinh tế biển và kinh tế đô thị làm động lực phát triển.
Thủ tướng nêu rõ 5 nhóm ngành đột phá quan trọng là năng lượng, năng lượng tái tạo, các ngành du lịch chất lượng cao.
Công nghiệp chế biến chế tạo và ngành nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và ngành xây dựng và thị trường bất động sản.
Về các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, Thủ tướng Phạm Minh Chính gợi ý tinh thần khẩn trương triển khai hiệu quả quy hoạch.
Đảm bảo tính tuân thủ và đồng bộ, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch vùng, quy hoạch ngành.
Cùng với đó, tỉnh cần đổi mới tư duy, tầm nhìn phát triển, khai thác tối đa nguồn lực bên trong.
Phát huy truyền thống lịch sử văn hóa, đẩy mạnh hợp tác công tư, lấy đầu tư công dẫn dắt đầu tư tư.

Thì phải linh hoạt, linh hoạt cho nó phù hợp với cái hoàn cảnh, điều kiện của từng thời kỳ, từng giai đoạn phát triển và với cái khả năng nguồn lực của mình.
Nhưng mà không phá vỡ cái không gian đã được quy hoạch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đặc biệt lưu ý tỉnh Ninh Thuận phải phổ biến sâu rộng quy hoạch nhiều hình thức khác nhau.
Để nhân dân, doanh nghiệp, nhà đầu tư hiểu, nắm rõ, từ đó ủng hộ quy hoạch, làm theo quy hoạch.
Giám sát việc thực hiện quy hoạch và thụ hưởng với tinh thần dân biết, dân bàn, dân làm, dân thụ hưởng.
Thủ tướng yêu cầu cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư cùng toàn thể các bộ ngành và lãnh đạo các cấp của tỉnh Ninh Thuận.
Đã nói thì phải làm, đã cam kết thì phải thực hiện, đã thực hiện thì phải có kết quả thực chất, cân đong đo đếm và lượng hóa được.
Tạo khí thế động lực mới cho tỉnh Ninh Thuận phát triển nhanh và bền vững.
Tại hội nghị, tỉnh Ninh Thuận đã trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, giấy ký nhận.
Biên bản ghi nhớ đăng ký đầu tư với các nhà đầu tư, doanh nghiệp triển khai 15 dự án với tổng vốn dự kiến là hơn 135.000 tỷ đồng.
Cũng tại hội nghị, tỉnh Ninh Thuận đã tiếp nhận hỗ trợ từ 23 doanh nghiệp, nhà hảo tâm với kinh phí hơn 7 tỷ đồng.
Xóa nhà tạm, nhà rột nát cho hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn, góp phần thực hiện phong trào thi đua xóa nhà tạm.
Nhà dột nát trên cả nước trong năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phát động.